Liên tục trong vài tháng qua, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận nhiều trẻ sơ sinh nhập viện do xuất huyết não.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này của trẻ là do thiếu vitamin K.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tuần đã có đến 3 em bé được chuyển vào viện trong tình trạng hôn mê, ly bì, bị xuất huyết não.
Các bé đã được cấp cứu, ổn định hô hấp, tuần hoàn, truyền các chế phẩm máu và đã được phẫu thuật.
Nguyên nhân xuất huyết não được xác định là do thiếu vitamin K, một loại có vai trò quan trọng trong quá trình làm đông máu.
Thế nhưng vẫn có nhiều gia đình chưa hiểu rõ được tác dụng của vitamin K nên chưa cho trẻ uống.
2 ngày là bác sĩ mổ, mổ xong rồi đến 4 ngày sau là mổ xong được 4 ngày thì bác sĩ mới cho tỉnh. Bây giờ được 8 ngày rồi là bác sĩ chuyển sang cho với mẹ, ghép mẹ. Chưa được uống vitamin K, cũng chưa hiểu cái vitamin K kia là như thế nào.
Khi cho ba cháu này vào viện trong tình trạng rất nặng, li bì và hôn mê. Và chúng tôi có làm đầy đủ các xét nghiệm thì chẩn đoán là cháu bị xuất huyết não.
Thì trong cái nguyên nhân xuất huyết não thì chúng tôi thấy rằng, chúng tôi xét nghiệm ra thì thấy rằng các cháu này đều có cái giảm yếu tố đông máu rất là rõ và cái yếu tố đông máu này phụ thuộc vào K.
Cho nên gợi ý nhiều là các cháu này do thiếu liên quan đến vấn đề thiếu vitamin K.
Hiện các bệnh viện sản ở Hà Nội đang triển khai uống vitamin K cho trẻ sơ sinh nên hầu như không có trẻ ở khu vực Hà Nội bị.
Mà các bệnh nhi xuất huyết não chủ yếu là ở các tuyến tỉnh chuyển đến như Hà Nam, Vĩnh Phúc, Nam Định.
Chỉ tính từ tháng 8 đến hiện tại, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận gần 20 bệnh nhi xuất huyết não.
Nếu mà khi thiếu vitamin K thì sẽ là không tổng hợp yếu tố đông máu và gây chảy máu thì rất là nguy hiểm.
Đặc biệt là tuổi sơ sinh thì một là cái vitamin K được truyền qua nhau thai của mẹ rất là thấp.
Trên ngay từ sau khi sinh là yếu tố cái nồng độ vitamin K trong cơ thể của đứa bé là thấp.
Thứ hai là nếu có đứa trẻ được có được bú mẹ thì cái sữa mẹ cũng là vitamin K nó thấp.
Khi trẻ sơ sinh bị xuất huyết não do thiếu vitamin K.
Tỷ lệ tử vong là từ 25 đến 40.
Nếu may mắn được cứu sống thì gần một nửa sẽ bị di chứng khá nặng nề như teo não, não úng thủy, động kinh hoặc bại não.
Vì thế các bác sĩ khuyến cáo để tránh tình trạng này, cần cung cấp vitamin K cho trẻ ngay sau sinh bằng cách tiêm hoặc uống.